Thông tin về một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm hai người tử vong, ba người bị thương.
Vừa xảy ra vào khoảng 5 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay tại km 1028+800 quốc lộ 1A.
Đoạn qua địa phận thôn Trị Bình, xã Bình Nguyên, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Thời điểm trên xe ô tô 7 chỗ do tài xế trú tại xã Điện Minh, huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam điều khiển.
Lưu thông theo hướng Bắc Nam, trên xe chở bốn người.
Khi đến địa điểm trên, xe ô tô bất ngờ tông thẳng vào dải phân cách giữa quốc lộ 1A.
Cú va chạm mạnh đã khiến tài xế tử vong tại chỗ.
Một phụ nữ bị thương nặng được người dân đưa đến trung tâm y tế huyện Bình Sơn cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng khiến nạn nhân tử vong sau đó.
Ba người còn lại trên xe bị thương, trong đó thì có hai người đang được cấp cứu.
Tiếp nhận thông tin thì công an huyện Bình Sơn đã khẩn trương có mặt tại hiện trường.
Lấy thông tin, khám nghiệm hiện trường, đồng thời phân luồng điều tiết giao thông.